Một mắt xích trong đường dây buôn bán ma túy xuyên quốc gia có vũ khí nóng vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với một số đơn vị liên quan bắt giữ.
Ngày 12 tháng 10 tại bản Mường Lống, xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, lực lượng điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với các đơn vị bắt giữ đối tượng Thò Bá Và và Thò Bá Lì cùng trú tại xã Tri Lễ, huyện Quế Phong là các đối tượng cầm đầu trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy từ Lào về Nghệ An rồi đưa đi các tỉnh tiêu thụ.
Vật chứng thu giữ gồm 80 gram heroin, một khẩu súng K59, 8 viên đạn, 3 điện thoại di động và một xe mô tô.
Liên quan đến đường dây tội phạm ma túy này, trước đó Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ một số đối tượng là mắt xích tiêu thụ tại các địa phương. Đáng chú ý là đối tượng Nông Văn Sáu, trú tại tỉnh Quảng Nam, thu giữ gần 60 gam heroin cùng nhiều tang vật khác có liên quan.